Chiều ngày 18 tháng 11 tại trụ sở chính phủ, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã tiếp ông Takebe Tsutomu.
Cố vấn đặc biệt Liên minh nghị sĩ Nhật Bản Việt Nam đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Ông Takebe Tsutomu cho biết, tháng 1 năm 2020 sẽ có 1.000 đại biểu là lãnh đạo Quốc hội.
Chính phủ và doanh nghiệp Nhật Bản do Tổng thư ký Đảng Dân Chủ Tự do.
Chủ tịch Liên minh nghị sĩ hữu nghị Nhật Việt Nikai Toshihiro dẫn đầu sang thăm.
Gặp gỡ với các cơ quan của chính phủ, quốc hội và cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam tại Đà Nẵng.
Đây là dịp để hai bên tăng cường thắt chặt hơn nữa mối quan hệ giữa hai quốc gia.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ khẳng định, Đảng, Nhà nước Việt Nam luôn coi trọng mối quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam-Nhật Bản.
Về đề xuất xây dựng Đại học Việt Nhật, Phó Thủ tướng cho biết lãnh đạo chính phủ Việt Nam mong muốn.
Dự án sẽ trở thành biểu tượng trong quan hệ hai bên nói chung và trong hợp tác giáo dục đào tạo nói riêng.
Phó Thủ tướng cũng nhất trí hai bên cần tiếp tục đẩy mạnh quan hệ hợp tác thương mại đầu tư.
Phát triển nguồn nhân lực, thúc đẩy chia sẻ kinh nghiệm và chuyển giao công nghệ trong lĩnh vực nông nghiệp trong thời gian tới.